Tại các tỉnh thành, lễ khai giảng được tổ chức linh hoạt, phù hợp và ngắn gọn, bảo đảm an toàn phòng chống dịch COVID-19.
Ở nơi đang có khu vực phải cách ly y tế, tất cả các cơ sở giáo dục không tổ chức khai giảng.
Ở những địa phương khác, Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Hải Dương đã có hướng dẫn các nhà trường có thể chọn 3 mức độ phù hợp để tổ chức lễ khai giảng.
Với mục tiêu ưu tiên cho học sinh các lớp đầu cấp được dự khai giảng đầy đủ.
Còn với các khối lớp còn lại, tùy theo tình hình từng trường để có thể bố trí học sinh dự khai giảng cho phù hợp.
Năm học 2020-2021, toàn tỉnh Hải Dương có trên 120.000 học sinh bậc mầm non, trên 180.000 học sinh tiểu học, trên.
113 học sinh trung học cơ sở, trên 63 học sinh trung học phổ thông và giáo dục thường xuyên.
Trường tiểu học mẫu giáo Bạch Long Vĩ, thành phố Hải Phòng là trường học xa đất liền.
Đội ngũ giáo viên ít, học sinh ít, môi trường giảng dạy còn hạn chế.
So với đất liền, cơ sở vật chất đang dần hoàn thiện, điều kiện thời tiết khắc nghiệt.
Cùng với đất liền, sáng nay mùng 5 tháng 9, thầy và trò trường tiểu học mẫu giáo Bạch Long Vĩ.
Cũng đã long trọng tổ chức lễ khai giảng năm học mới 2020-2021 vui tươi phấn khởi.
Sáng nay, gần 900.000 giáo viên và học sinh trên địa bàn tỉnh Nghệ An đã náo nức khai giảng năm học mới 2020-2021.
Đây là năm học đầu tiên toàn ngành giáo dục thực hiện chương trình phổ thông tổng thể mới.
Và thực hiện thay sách giáo khoa đối với học sinh lớp 1.
Đồng thời thực hiện hai nhiệm vụ kép vừa bảo đảm công tác dạy và học và thực hiện việc phòng chống dịch COVID-19.
Tại Khánh Hòa, hơn 280.000 học sinh của hơn 540 trường học trên địa bàn tỉnh đã tham dự lễ khai giảng năm học mới.
Năm nay do ảnh hưởng của dịch bệnh nên lễ khai giảng diễn ra đơn giản, đầy đủ ý nghĩa và bảo đảm an toàn phòng chống dịch.
Năm học này, ngành giáo dục và đào tạo tỉnh Khánh Hòa tiếp tục tập trung thực hiện 9 nhóm nhiệm vụ chủ yếu.
Và năm giải pháp cơ.
Bản mà Bộ Giáo dục và Đào tạo đã đề ra. Sáng ngày 5 tháng 9, trường tiểu học Nơ Trang Lơng, xã Cư Ê Bu, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Buộc phải dừng tổ chức lễ khai giảng năm học mới 2020-2021 do nằm trong khu vực cách ly y tế để phòng chống dịch bạch hầu.
Đối với điểm trường mầm non Cư Ê Bu tại thôn 7, học sinh cũng phải nghỉ học để thực hiện cách ly y tế.
Trước đó vào ngày 29 tháng 8, một bé trai người dân tộc Ede ở thôn 7, xã Cư Ê Bu, thành phố Buôn Ma Thuột.
Được phát hiện dương tính với vi khuẩn bạch hầu. Đây là trường hợp mắc bệnh bạch hầu đầu tiên được ghi nhận tại khu đông dân cư của thành phố Buôn Ma Thuột.
Năm học mới này, tỉnh Gia Lai có trên 400.000 học sinh của 758 trường từ bậc mầm non đến trung học phổ thông, giảm trên 2.000 học sinh và 10 đơn vị trường học.
Để bảo đảm sức khỏe cho học sinh thời điểm dịch bệnh COVID-19, trong ngày khai giảng, các trường học đều chuẩn bị nước rửa tay, xà phòng.
Nước diệt khuẩn và bố trí giáo viên đo thân nhiệt cho học sinh trước khi vào cổng trường, khuyến cáo thực hiện việc đeo khẩu trang khi đến trường.
Các trường học trên địa bàn không tổ chức lễ khai giảng quá 60 phút và trong lễ khai giảng không sử dụng nước chai nhựa, bì nhựa và bóng bay.
Chín trường học từ bậc mầm non đến trung học phổ thông trên địa bàn tỉnh Lâm Đồng đã long trọng tổ chức khai giảng năm học mới.
Trước tình hình dịch COVID-19, lễ khai giảng tại các trường học ở Lâm Đồng diễn ra rộn ràng, vui tươi và ngắn gọn. Bảo.
Các điều kiện phòng chống dịch. Trước đó, các trường học đã phun xịt khử khuẩn toàn bộ khuôn viên trường và các lớp học để đón học sinh đến trường dịp năm học mới.
Sáng nay, hơn 246.000 học sinh thuộc các bậc học ở tỉnh Thừa Thiên Huế đã náo nức khai giảng đón chào năm học mới.
Năm học này, bên cạnh nỗ lực duy trì chất lượng dạy và học đều khắp các địa bàn.
Được sự hỗ trợ của Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo, ngành giáo dục tỉnh Thừa Thiên Huế quyết tâm đầu tư thúc đẩy chất lượng giáo dục.
Cũng trong sáng nay, cùng với cả nước, các trường học trên địa bàn tỉnh Đồng Nai đã tổ chức khai giảng năm học mới.
Năm học này, tỉnh Đồng Nai có hơn 750.000 học sinh, tăng 22.000 em so với năm học trước.
Do ảnh hưởng của dịch Covid-19, lễ khai giảng được các trường tổ chức ngắn gọn nhưng trang trọng.
Năm nay, tỉnh Đồng Nai có 30 công trình trường học được xây dựng mới và bổ sung.
Lớp học để đón chào năm học mới.